Ngày 8 tháng 9, tỉnh Trà Vinh đã tổ chức Tết Trung thu cho hơn 200 em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Hoạt động này nhằm tạo điều kiện vui chơi trung thu sớm cho các em nhỏ.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm của cấp ủy Đảng, chính quyền, ban ngành đoàn thể.
Các tổ chức kinh tế và xã hội trong và ngoài tỉnh.
Đến với sân chơi này, trong buổi chiều các em hình thành các đội để cùng thi làm đèn trung thu.
Thi vẽ, các trò chơi dân gian. Buổi tối các em được tham gia lễ hội rước đèn tháng 8.
Xem chương trình văn nghệ đêm hội trăng rằm, xem các tiết mục múa lân, múa võ.
Được tặng quà bánh và lồng đèn trung thu, đây là sân chơi lành mạnh thiết thực cho các em thiếu nhi vùng sâu vùng xa.
Thiếu nhi đồng bào dân tộc thiểu số được vui chơi trong môi trường thân thiện, tích cực.
Thông qua các hoạt động giúp các em tăng cường tình đoàn kết, tinh thần làm việc nhóm.
Tạo động lực giúp các em cố gắng học tập tốt hơn.